Không quá 72 giờ mỗi tháng. Ngay khi đề xuất này được đưa ra, đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía cộng đồng mạng cũng như người lao động.
Và đã có rất nhiều quan điểm được đưa ra bình luận xung quanh vấn đề này.
Nói là chủ doanh nghiệp thỏa thuận với người lao động, nhưng trong thỏa thuận này, người lao động luôn ở thế yếu.
Những gia đình có con nhỏ thì sao nhỉ?
Bố mẹ tăng ca liên tục thì thời gian đâu để gần gũi chăm sóc con, chưa kể có con nhỏ gửi nhà trẻ.
Luật không nên cho phép như vậy.
Đã có quy định tổng giờ tăng ca cho một năm rồi, có thể điều chỉnh giữa các tháng cao điểm.
Tăng như vậy là đi ngược lại với xu thế của thế giới.
Tôi nghĩ cũng phù hợp cho doanh nghiệp trong nước lúc này.
Nếu không, đất nước khó mà phát triển.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp, để thực hiện chính sách thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Nhiều cư dân mạng cho rằng việc tăng thời giờ làm thêm trong thời điểm hiện nay.
Được nhìn nhận và đánh giá như một giải pháp hỗ trợ khôi phục sản xuất.
Khắc phục.
Những tổn thất do dịch COVID-19.
Tăng giờ làm thêm giúp nhà máy giải quyết câu chuyện thiếu nhân công.
Nhưng nhiều chuyên gia lo ngại sức khỏe người lao động giảm sút do không có thời gian phục hồi.
Bởi cứ tăng ca miệt mài cả tháng trời sẽ làm công nhân mệt mỏi.
Năng suất lao động giảm, ảnh hưởng sức khỏe đời sống cá nhân.
Điều này dẫn tới nguy cơ người lao động dễ nghỉ việc.
Nhìn nhận tăng ca là cần thiết, nhưng theo đông đảo cư dân mạng,
Việc này phải trên tinh thần tự nguyện.
Nếu người lao động không muốn tham gia, nhà máy cũng phải chấp nhận.
Tại sao không nghiên cứu lương cơ bản cho công nhân mà lại phải làm thêm giờ?
Làm thêm giờ là rất ảnh hưởng sức khỏe của công nhân, chứ không phải lợi ích gì cả.
Làm thêm giờ là tăng thu nhập cho người lao động, tuy nhiên cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Ví dụ như người lái xe mà cũng làm thêm giờ vô tội vạ là nguy cơ bản thân cùng tai vạ cho xã hội.
Một số nghề nghiệp khác cũng có tính chất khi làm thêm giờ.
thì khả năng sai sót tăng vì cơ thể đã mệt mỏi.
Phải nghiên cứu kỹ hơn vì làm nhiều hôm trước thì năng suất hôm sau sẽ giảm.
Mà sau khi nhiễm Covid, công nhân cần được nghỉ ngơi đủ để có sức khỏe.
Tăng ca thì được rồi đó, nhưng có nâng lương và sức khỏe cho người lao động không? Và nâng như thế nào?
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cũng nêu rõ.
Đây là yêu cầu cấp thiết và khách quan từ thực tiễn cuộc sống.
Nhiều doanh nghiệp rất căng thẳng khi đơn hàng.
Khẩn trương mà nhân lực không đáp ứng được yêu cầu sản xuất kinh doanh.
Người lao động sẽ tính thời gian làm thêm như các ngày lễ, Tết và làm thêm ban đêm.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng, trong bối cảnh hiện nay,
Tăng giờ làm thêm có thể góp phần phục hồi kinh tế sau dịch.
Nhưng về lâu dài không nên, bởi đang đi ngược xu thế.
Các nhà máy cần sắp xếp lại lao động, cải tiến dây chuyền sản xuất.
Ứng dụng công nghệ để tăng năng suất.
Cư dân mạng mong rằng các bộ ngành cần tính đến các giải pháp cải cách tiền lương.
Vì thỏa thuận tăng thời gian lao động.
Bạn nghĩ sao về đề xuất tăng giờ làm trong tình hình hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng truyền hình công an.